Thưa quý vị, những ngày này, cán bộ chiến sĩ công an phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đang dốc toàn bộ nhân lực phối hợp với các ngành chức năng bảo đảm tốt tình hình tại khu cách ly của tòa nhà HH4C Linh Đàm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV về những chiến sĩ công an cơ sở tại khu cách ly này.
Khu dân cư với hơn 700 căn hộ, hơn 2.000 nhân khẩu đang bị đe dọa bởi dịch bệnh.
Những người có mặt đầu tiên cùng các y bác sĩ là lực lượng công an phường Hoàng Liệt.
Với nhiệm vụ chính đặt ra là phải khẩn cấp khoanh vùng, truy vết, lập các chốt kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Khi phát sinh các cái ca F0 Covid tại HH4C của phường Hoàng Liệt.
Đảng ủy, Ủy ban phường đã xây dựng kế hoạch triển khai và thành lập sở chỉ huy.
Trên cơ sở đó thì cũng giao nhiệm vụ cho ban chỉ huy công an phường cũng như cán bộ chiến sĩ.

Tham mưu cho Đảng, chính quyền xây dựng bảo vệ an ninh trật tự ở khu vực HH nói chung.
Và riêng tòa nhà H4C nói riêng.
Và hàng ngày 24/24 đều có các chiến sĩ túc trực cùng với lại dân quân.
Lực lượng dân quân và đoàn thanh niên để phối hợp giám sát, kiểm tra.
Cũng như là tuyệt đối là không cho những người dân ra vào cái khu vực cách ly y tế.
Do lực lượng công an cơ sở.
Nắm rõ được từng hộ dân phụ trách, từng biến động của nhân khẩu.
Nên công tác truy vết được triển khai chính xác và nhanh chóng, kịp thời.
Giúp lực lượng y tế tiếp cận và khoanh vùng được những người liên quan.
Đến giờ này, tình hình đã được kiểm soát, người dân được sàng lọc 10%.
Đây cũng là những thành tích được chính quyền địa phương ghi nhận.
Các chiến sĩ công an không chỉ nỗ lực trong công tác kiểm tra truy vết.
Tham gia phân vùng các trường hợp cần cách ly.
Ngoài ra còn thường xuyên cùng tổ phòng chống covid của địa phương.
Vận chuyển đồ thiết yếu tới tận tay những người dân trong khu vực cách ly. Tôi thấy từ hôm mà giãn cách đến giờ là rất là vất vả với lại cư dân. Sát sao công việc có khi là cũng nhiều đồng chí cả tháng này không về nhà. Rất sát sao bà con hàng ngày trực ở đây và giúp đỡ cho bà con như vậy là về vấn đề thực phẩm chăm lo chu đáo cho bà con.
Ngoài nhiệm vụ chống dịch, lực lượng công an cơ sở còn nỗ lực duy trì.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương, tuần tra kiểm soát.
Phát hiện, xử lý những trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Và vi phạm pháp luật khác cũng đã được lực lượng công an phường triển khai có hiệu quả.
Trong thời gian giãn cách đã phát hiện xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại các khu dân cư, không để diễn biến phức tạp.

đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại các khu dân cư không để diễn biến phức tạp

Tỏa và kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự, góp phần hiệu quả ngăn chặn sự lây lan của đại dịch, mang lại sự an toàn cho mỗi người dân.